Cùng ngày, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Lê Công Tín.
Sinh năm 1986 tại tp Hồ Chí Minh về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h ngày 9 tháng 1 năm 2015.
Lê Công Tín và vợ là chị Mai Thị Thùy Trang có xảy ra tranh cãi về tài chính.
Tín đã dùng búa sắt hành hung vào đầu khiến chị Trang bất tỉnh.
Sau đó đối tượng tiếp tục dùng búa hành hung vào đầu cháu Lê Huỳnh Mai Anh.
Là con của Tín và chị Trang gây ra thương tích nặng cho hai mẹ con.
Do phía bị hại làm đơn xin bãi nại cho bị cáo.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Công Tín 15 năm tù giam.